Với khí hậu trong lành mát mẻ, những năm gần đây cao nguyên Mộc Châu tỉnh Sơn La là một trong những điểm đến lý tưởng được nhiều gia đình lựa chọn để du xuân trong những ngày đầu năm mới.
Gia đình chị Phương Anh sống tại tỉnh Ninh Bình. Sau 2 ngày ăn Tết cùng gia đình, anh chị và bạn bè đã đưa toàn thể gia đình lên Mộc Châu du xuân.
Được hòa mình trong không gian xanh của núi rừng và các loài hoa khoe sắc cùng với nét văn hóa đặc sắc của đồng bào các dân tộc là một trải nghiệm thú vị đối với gia đình chị trong những ngày đầu năm mới. Không gian nó thoáng, nó thoải mái và cái cuộc sống nó mát mẻ hơn.
Đến đây thì cảm giác cho gia đình một cái năm mới thật là bình an và cái không cảm giác nó rất chi là thoải mái, dễ chịu. Nhiều khi cũng không biết nói như thế nào vì đến cái không gian rất đẹp và cảm giác như nó khác hẳn với cuộc sống trên đô thị, vì không môi trường sống ở đây nó trong lành.
Cũng giống như gia đình chị Phương Anh, nhiều gia đình chọn Mộc Châu là điểm du xuân.
Bên cạnh các điểm tham quan du lịch như rừng thông Bản Áng, thác Giải Yếm, động Sơn Mộc Hương, thung lũng Mận Nà Ca, đồng cỏ đồi chè xanh ngút ngàn luôn là địa danh hấp dẫn du khách.
Mọi người chọn du lịch Mộc Châu bởi cái không khí mát mẻ không đâu có được.
Đặc biệt vào mùa xuân, khi núi rừng khoác lên mình một diện mạo mới với cảnh sắc thiên nhiên trăm hoa nở rộ, khởi đầu cho một năm mới tràn đầy niềm vui và hạnh phúc.
Cũng mong là những vị khách du lịch sẽ càng ngày càng đến gần hơn với Mộc Châu, bởi vì Mộc Châu bây giờ cũng đã có một cái bộ mặt thay đổi rất là mới, rất là lớn và có sự đầu tư nữa.
Nên là khi mà đến với Mộc Châu, nhất là những ngày tháng đầu năm như thế này thì tôi hy vọng là với bản thân tôi và tất cả mọi người khi đến du lịch ở Mộc Châu sẽ có một năm mới thật là suôn sẻ và hạnh phúc.
Ngày đầu xuân như mọi năm là rất là đông, thì là khu du lịch rừng thông Bản Áng do công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển du lịch quốc tế Phượng Hoàng Mộc Châu đã tiếp nhận được một năm.
Thì là đã có những cái công tác chuẩn bị từ trước Tết là cải tạo cảnh quan môi trường này và chuẩn bị vệ sinh về môi trường và chuẩn bị một số cái tiểu cảnh như các cái khu vực phía mà các anh có thể, du khách có thể tham quan, thì nó cũng là một trong cái mà góp phần đến cái sự hấp dẫn du khách rất là nhiều.
Trong những ngày đầu năm mới, thời tiết mát mẻ, sắc xuân tràn ngập núi rừng là điều kiện lý tưởng.
Để du khách có trải nghiệm tại cao nguyên Mộc Châu. Ước tính trong những ngày đầu năm mới này, Mộc Châu đón khoảng 50.000 lượt du khách.